Hiện nay cùng với chè, cà phê đã trở thành đồ uống ngày càng được ưa chuộng của người dân Bắc Phi.
Nhu cầu nhập khẩu cà phê tăng mạnh, nhất là khi Bắc Phi không trồng được cây cà phê.
Một số quốc gia như Algeria nhập khẩu khoảng 130 tấn cà phê hạt các loại mỗi năm.
Trong đó Việt Nam thường cung cấp trên 50% sản lượng.
Cà phê là một trong những mặt hàng nông sản của Việt Nam đã có mặt tại châu Phi.
Chủ yếu là các nước Bắc Phi từ nhiều năm nay.
Năm 2019, Việt Nam đã xuất khẩu cà phê sang 13 quốc gia châu Phi.
Đạt kim ngạch 153 triệu đô la Mỹ.
Nhằm thúc đẩy xuất khẩu vào thị trường châu Phi, Bộ Công Thương đã và đang triển khai nhiều giải pháp.
Trong đó có tổ chức các hoạt động xúc tiến thương mại tại một số thị trường tiềm năng.
Như Bắc Phi, Nam Phi, Trung Đông để nâng dần sản lượng cà phê chế biến xuất khẩu.
Từng bước tạo dựng nền tảng vững chắc cho các thương hiệu cà phê chế biến của Việt Nam.